Liên quan đến hai ca bệnh COVID-19 phát hiện tại huyện Thạch Hà và thành phố Hà Tĩnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh vừa có thông báo tìm người đến các địa điểm sau.
Điểm tắm nước ngọt công cộng của huyện quản lý biển Xuân Hải, thị trấn Lộc Hà.
Từ 18 h đến 18 h 45 phút ngày 3 tháng 6.
Nhà hàng Thanh Đèo, thôn Bắc Mới, xã Cương Gián, huyện Nghi Xuân.
Từ 19 h đến 21 h ngày 3 tháng 6.
Quán cơm Hòa Thiết ở xã Tân Lâm Hương từ mười hai h đến mười ba h ngày 5 tháng 6.
Nghĩa trang Đông Vịnh, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, khoảng 17 h ngày 6 tháng 6.
Cụm khai thác thủy lợi N1 Kẻ Gỗ ở xã Thạch Điền, huyện Thạch Hà.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Nam Hà Tĩnh sáng ngày 5 tháng 6.
Điểm tắm nước ngọt công cộng của huyện quản lý biển Xuân Hải, thị trấn Lộc Hà, huyện Lộc Hà.
Từ 18 h 40 đến 19 h ngày 3 tháng 6.
Quán cháo canh Bắc Hà ở phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh.
Từ 19 h 20 đến 20 h ngày 3 tháng 6.
Quán bún riêu số 23 trên LK 07 đường Lê Ninh, thành phố Hà Tĩnh ngày 5 tháng 6.
Nhà ông bà nội của bệnh nhân tại thôn Thọ, xã Thạch Liên, huyện Thạch Hà.
Từ 9 h 30 phút ngày 6 tháng 6 đến sáng ngày 8 tháng 6.
Đề nghị những người đến các địa điểm và thời gian trên liên hệ ngay với cơ quan y tế địa phương.
hoặc đường dây nóng của trung tâm kiểm soát bệnh tật tỉnh hà tĩnh chín trăm sáu mươi một hai trăm linh hai hai mươi sáu